Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2017, cùng với tỉnh Lai Châu, gần 12.700 hectare diện tích trồng cây cao su và Điện Biên là gần 5.000 hectare.
Thì Sơn La là một trong ba tỉnh Tây Bắc có diện tích trồng cao su lớn nhất hiện nay với hơn 6.000 hectare.
Nhìn lại quá khứ, khi giá mủ cao su trên thị trường thế giới tăng cao vào cuối những năm 2000, từ năm 2008-2009, các diện tích cao su của Việt Nam được mở rộng nhanh chóng.
Sơn La cùng với 6 tỉnh miền núi phía Bắc bao gồm Điện Biên, Hà Giang, Lai Châu, Lào Cai, Phú Thọ và Yên Bái.
Dù không phải là địa bàn truyền thống trồng cao su, nhưng các diện tích cao su cũng bắt đầu được phát triển với tổng diện tích đã là trên 30.300 hectare.
Đến nay, phát triển cao su đã bước sang giai đoạn mới, nhiều diện tích cao su đã khép tán cho sản phẩm mủ cao su.
Tuy nhiên, các bộ ngành trung ương chưa có sự tổng kết đánh giá về chương trình phát triển cây cao su tại các tỉnh miền Bắc.
Dẫn đến lúng túng.
Trong việc khắc phục các vấn đề về giống, quy trình canh tác, thu hoạch và hỗ trợ công nhân trồng cao su.
Thưa quý vị, đã từng có một thời gian, cây cao su trồng tại Tây Bắc được ví như là vàng trắng trong phát triển kinh tế của khu vực này.
Tại tỉnh Sơn La năm 2008 cũng đã xác định cây cao su được tỉnh Sơn La định hướng là sản phẩm cải thiện kinh tế.
Tạo việc làm cho người lao động và giải quyết bài toán về môi trường xanh.
Nhưng đến nay sau 10 năm chăm sóc, chỉ một vài nơi của tỉnh trên địa bàn.
Đã cây cao su mới bắt đầu cho thu hoạch mù.
Trong số hàng ngàn người dân góp đất trồng cây cao su tại Sơn La, chỉ có một số ít được chia lợi tức.
Còn lại phần lớn người dân nơi đây vẫn đang phải chật vật với cái đói, cái nghèo.
Như mọi ngày, bữa cơm trưa ngày hôm nay của gia đình anh Quảng Văn Sơ ở bản Củ Pe.
Xã Mường Bon, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vẫn chỉ có mấy món sau.
Hiện nay, gia đình anh Sơ là một trong 8 hộ nghèo trong bản.
Tuy gia đình có 9.000 m hai đất nông nghiệp.
Thế nhưng cả chục năm nay, diện tích đất này không mang lại chút kinh tế nào.
Bởi anh Sơ đã góp đất để trồng cao su với công ty cao su Sơn La.
Nhưng vẫn chưa được chia một đồng lợi tức.
Theo giao ước của công ty cao su Sơn La, hộ nào góp đất từ 1 hectare trở lên.
Mới được nhận vào làm công nhân trong công ty.
Gia đình anh Sơ không nằm trong diện này.
Nên anh phải đi làm thuê đủ nghề để trang trải cuộc sống gia đình. Đi làm thì cũng chưa đủ nuôi gia đình, thu nhập thì còn ít, chăn nuôi thì cũng do điều kiện thì cũng không có vốn, nương thì cũng góp hết hết vào rồi không trồng được cây ăn quả gì cả. Đấy, đất đồi thì ruộng thì cũng ít thôi, bố mẹ cũng lập thành gia đình, bố mẹ cũng chia cho ít thôi.
Không chỉ riêng nhà anh Sơ.
Mà tất cả các hộ dân góp đất trồng cao su ở bản Cù Pe.
Vẫn chưa được hưởng lợi ích kinh tế từ cây cao su.
cụ thể là chưa được chia lợi ích kinh tế từ cây cao su
Phía công ty cao su Sơn La.
Đối với những hộ trong diện được vào làm công nhân tại công ty thì do thu nhập quá thấp.
Việc làm lại không ổn định nên đã phải xin nghỉ việc để ra ngoài tìm công việc khác.
Đến nay cả bản chỉ còn chưa đến 5 người vẫn đang tiếp tục làm việc tại công ty.
Cùng chung câu chuyện buồn về cây cao su với bản Củ Pe còn có bản Mai Quỳnh.
Một bản mà 100% các hộ là hộ tái định cư được chuyển đến từ huyện Quỳnh Nhai.
Theo dự án xây dựng thủy điện Sơn La.
Được chính quyền địa phương vận động, gia đình ông Nùng Văn Thái và nhiều hộ dân khác đã góp đất trồng cao su.
Đến nay, tuy cây đã lớn nhưng vẫn chưa thấy công ty cao su đến cạo mủ. Trồng xen cây bưởi đỏ này là cũng là của Sở Nông nghiệp, người về tuyên truyền này, mang cây về coi là họp một buổi là ngày hôm sau mang cây bưởi về rồi. Đấy, coi là kỹ thuật này, thuốc thang này.
Sẽ có người về tư vấn kỹ thuật hướng dẫn bà con trồng.
Sẽ làm hợp đồng thu sản phẩm cho bà con dân.
Thì trồng xong mang cây về trồng là bây giờ gọi điện.
Những công việc đấy là chẳng thấy ông nào chấp hành cả.
Cũng chỉ có chút diện tích đất nương ít ỏi, nay đã trồng hết cao su mà không có thu nhập.
Ông Thái và nhiều hộ trong bản cũng tự mày mò trồng đan xen những loại cây trồng khác.
Cây bưởi đỏ này được ông Thái.
Trồng đã 3 năm, nhưng đến giờ cũng chỉ cao không đến nửa mét.
Trồng 3 năm rồi đấy, có cây thì nó lên thì lên được bằng này.
Cây cao su ghép rồi, ghép tán rồi, bây giờ che phủ hết, bón phân vào là nó ăn hết phân của mình.
Cho bây giờ cao su lại càng lớn lên.
Nhà nước về, công ty cao su về thu nhập và khai thác cây này họ lại cứ im lìm thôi.
Người này.
Lùn người kia.
Hiện nay các cuộc họp dân kiến nghị với các cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Lấy thu cái cao su này đi bán cho nhà máy gỗ hay nhà máy gì ấy để trả lại đất cho dân để dân canh tác.
Bây giờ chúng tôi cũng rất lo lắng.
Hiện nay là dân đã tái định cư rồi, đấy, thu nhập là quá kém rồi mà bây giờ lại đất vào cây cao su nữa.
Sau nhiều năm kiến nghị đến mãi năm 2000.
Công ty cao su Sơn La mới tiến hành cạo mủ ở một số diện tích trồng tại xã Mường Bon.
Tuy nhiên, theo phản ánh, người dân vẫn chưa được hưởng lợi kinh tế từ những diện tích cao su này.
Theo nhiều chuyên gia, vùng Tây Bắc không phù hợp với cây cao su.
Vì cao su chỉ sinh trưởng tốt ở độ cao dưới 600 mét, nhiệt độ trung bình 22 độ C trở lên.
Trong khi đó, diện tích đáp ứng cả hai điều kiện này ở Tây Bắc là rất ít.
Theo chu kỳ sinh trưởng và phát triển của cây cao su thì chỉ từ 6 đến 7 năm là có thể cho thu hoạch.
Tuy nhiên, ở trên mảnh đất Mường Bon này đã 11 năm thì có nhiều cây cao su chỉ có đường kính như thế này.
Điều này cũng phần nào ảnh hưởng tới việc phát triển cây cao su trên địa bàn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Vâng, có thể thấy cho đến lúc này, khi chưa có một nghiên cứu thật cụ thể về tính bền vững của cây cao su tại Tây Bắc.
Như yêu cầu của Thủ tướng trong quyết định 990, rất khó có thể đưa ra được hướng giải quyết.
Tuy vậy, việc.
Cùng tìm ra cách khắc phục những khó khăn của người dân và để ổn định an sinh, đảm bảo cuộc sống của đồng bào dân tộc là việc làm phải làm ngay.
Không thể để kéo dài tình trạng người dân Tây Bắc mỏi mòn chờ dòng vàng trắng khơi nguồn.